Chỉ còn vài ngày nữa là đến lễ Giáng sinh, đây cũng là giai đoạn cao điểm để người dân thành phố Hồ Chí Minh mua sắm đồ trang trí Giáng sinh. Thị trường mua sắm cũng rất sôi động.
Những ngày này, dạo qua những tuyến đường chuyên quà tặng Giáng sinh tại thành phố Hồ Chí Minh như đường Hải Thượng Lãn Ông, Nguyễn Đình Chiểu, Cách mạng tháng 8.
Có thể thấy rất nhiều cửa hàng đã bày bán trang phục, phụ kiện trang trí cho mùa Giáng sinh với nhiều mẫu mã đẹp, bắt mắt, đủ màu sắc, chất liệu.
Các mặt hàng trang trí Noel như cây thông Noel, ông già tuyết, vòng nguyệt quế, tuần lộc, chuông, hoa trạng nguyên kim tuyến, vòng hoa treo đang thu hút sự quan tâm của khách hàng.
Giá cả cũng tăng nhẹ so với năm ngoái.
Tôi tới để mua cài với lại nón cho bé. Thì tôi thấy sản phẩm năm nay cũng đa dạng và nhiều mẫu mã dễ thương.
Giá cả năm nay thì bình ổn, nói chung là mặt hàng nó không có động biến gì về giá cả hết.
Hàng năm nay thì đa dạng lắm, tại vì mình làm ở nhà một phần nữa rồi. Nói chung là bà con năm nay là vui vẻ mua hàng.
Thị trường Noel năm nay đã bắt đầu sôi động từ đầu tháng 12 và từ ngày 15 trở đi là giai đoạn cao điểm.
Lượng người đến mua sắm đồ trang trí Noel năm nay khá đông và chủ yếu tập trung vào các mặt hàng trang trí cây thông, trang trí nhà cửa.
Cùng với không khí mua sắm sôi động tại các cửa hàng, dịch vụ ông già Noel tặng quà tận nhà cho bé cũng đang vào mùa cao điểm từ 20 tháng 12 đến ngày 25 tháng 12.
Thì mong muốn em thì cũng muốn đem lại cái niềm vui cho các bé nhân cái dịp Giáng sinh này từ ông già Noel, mang yêu thương tới mọi gia đình ạ.
Cũng như mọi năm, giá dịch vụ ông già Noel tặng quà dao động từ 100.000 đến 250.000 đồng tùy theo gói dịch vụ.
Công việc này không những đem lại thu nhập cho các bạn sinh viên làm thêm mà còn đem không khí Giáng sinh đến từng gia đình.